Thưa quý vị và các bạn, nhờ sự vào cuộc với tinh thần trách nhiệm cao của cả hệ thống chính trị.
Nghị quyết số 42 và quyết định số 15 của Chính phủ về hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Đang được triển khai tích cực trên cả nước.
Nhiều nhóm đối tượng đã được hoàn tất hỗ trợ.
Tuy nhiên, việc triển khai chính sách tới một số nhóm đối tượng, nhất là lao động tự do, vẫn còn gặp nhiều khó khăn tại các địa phương.
Xóm trọ dưới chân cầu Long Biên lúc 3 giờ sáng, anh Đặng Văn Túc đang chuẩn bị gánh hàng rong để đi bán.
Trọ này hơn chục năm rồi. Cứ độ 2 giờ sáng là dậy, đi ra bên này mua hàng. Xong đến tầm một năm rồi, năm rưỡi là đi vào phố bán. Đợt dịch là ở nhà suốt đi đâu. Tôi ở đây là đi chợ búa thì thỉnh thoảng đi gửi tiền về cho cháu ở nhà ăn học. Mỗi tháng độ 3 đến 4 triệu. Có khoảng trên 300 lao động tự do cư ngụ tại xóm trọ.
Họ đến từ nhiều địa phương, kiếm sống bằng các nghề khác nhau.
Tất cả đều chịu nhiều ảnh hưởng bởi đại dịch Covid.
Tôi cứ từ 7 giờ tối dọn hàng lên để bán hàng, đến tầm này là tôi dọn hàng về ngủ. Thu nhập hàng ngày thì thấp thôi, không cao đâu. Nếu cao nhất chỉ được 200 mà không chỉ trăm mấy trăm rưỡi, có hôm chỉ có 50 thôi.
Không được nhiều.
Thời gian Covid là tôi về nghỉ ở nhà.
Tuy là nhóm đối tượng có thu nhập bị giảm sâu, đời sống bấp bênh.
Nhưng đến thời điểm này, nhiều lao động tự do dưới chân cầu Long Biên vẫn chưa được hỗ trợ.
Hiện phường Phúc Xá đang tiếp tục rà soát, xét duyệt.
Do người lao động chưa thực hiện đầy đủ thủ tục tạm trú, tạm vắng rất đông.
Phường Phúc Xá là có trên 2.000 trường hợp.
Chúng tôi đang xét duyệt.
Cho nên là chúng tôi làm xong, cố gắng xong trước ngày 15.
Đối với 9 địa bàn dân cư.
Nhiều người lao động tự do ở đây cho biết.
Họ chưa nắm vững là mình có nằm trong diện được hưởng hỗ trợ hay không.
Vì vậy, vấn đề đặt ra là hệ thống chính trị, chính quyền địa phương.
Cần làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã công bố đường dây nóng qua tổng đài 11.
Để tiếp nhận thông tin, giải đáp những vấn đề vướng mắc.
Trong thực hiện chính sách hỗ trợ người dân. Vâng, thưa quý.
Câu chuyện tại xóm trọ cầu Long Biên là một ví dụ cho thấy.
Những khó khăn trong triển khai kịp thời hỗ trợ cho người lao động tự do.
Đây là nhóm đối tượng có số lượng đông, dễ bị bỏ sót.
Địa điểm sinh sống không cố định nên việc triển khai cần chi tiết, chặt chẽ.
Nhưng phải hết sức kịp thời.
Đội ngũ cán bộ cơ sở cần nâng cao trách nhiệm.
Tạo điều kiện tối đa cho người lao động trong các thủ tục hành chính.
Để từ đó phát huy cao nhất ý nghĩa nhân văn.
Từ một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Rà soát lao động tự do là khâu đầu tiên có ý nghĩa quan trọng.
Đòi hỏi sự tận tâm và trách nhiệm cao của đội ngũ cán bộ.
Nội dung này đã được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhấn mạnh.
Tại các cuộc kiểm tra giám sát triển khai gói hỗ trợ ở địa bàn cơ sở.